Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng là Lò Văn Tiềm và Lò Văn Trung, cả hai cùng trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La vì hành vi tàng trữ, vận chuyển pháo nổ.
Tăng vật thu giữ gồm 15 hộp pháo nổ do nước ngoài sản xuất có trọng lượng là 17,163 kg cùng với một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua pháo ở khu vực cửa khẩu Triềng Khương, huyện Sông Mã, đang trên đường vận chuyển từ sông Mã ra thành phố Sơn La để tiêu thụ thì bị bắt giữ.